Từ đêm ngày 7 tháng 11 và cả ngày 8 tháng 11 năm 2016, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã xảy ra mưa lớn khiến hàng nghìn hecta rau màu vụ đông của bà con nông dân ngập chìm trong biển nước.
Cây trồng vụ đông của huyện Diễn Châu đã bị ngập cục bộ, bắp cải, súp lơ, su hào, rau cải vừa được bà con nông dân trồng mới bắt đầu lên xanh.
Nay tiếp tục bị ngập hoàn toàn. Cây trồng bị nước cuốn phơi rễ, có nguy cơ tiếp tục bị mất trắng.
Phường Mai Hùng, thị xã Hoàng Mai có 60 hectare rau màu vụ đông, chủ yếu là khoai tây, bắp cải, rau cải ngọt.
Trong đó cây khoai tây được xem là cây trồng chủ lực vụ đông, đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Vụ đông năm nay, Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp Mai Hùng và bà con đã nhập về hơn 17 tấn khoai tây giống với giá 20.000 đồng một kg.
Sau đợt mưa trước, bà con đã đồng loạt xuống giống cho kịp thu hoạch vụ Tết.
Trận mưa kéo dài kết hợp với việc xả lũ hồ Vực Mấu đã khiến cho toàn bộ cánh đồng rau màu của bà con bị nhấn chìm.